Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký quyết định số 1495 về việc thi hành kỷ luật đối với ông Bùi Nhật Quang.
Trong thời gian giữ chức Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Theo đó thì ông Bùi Nhật Quang bị kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo do đã có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng.
Trong thời gian giữ chức Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Giai đoạn từ tháng 9 năm 2019 đến khi thôi chức vụ.
Thời gian thi hành kỷ luật tính từ thời điểm công bố quyết định số 643 QĐNSTVK ngày 30 tháng 9 năm 2022 của Bộ Chính trị về thi hành kỷ luật Đảng.